Chỉ trong một đêm, tổ tuần tra liên ngành chống cát tặc của công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện và bắt giữ 4 phương tiện hút trộm cát sông.
Tuy nhiên, hai trong số các phương tiện này cố tình bỏ chạy nên lực lượng công an đã phải nổ hai phát súng chỉ thiên mới bắt được cát tặc.
Tháng 7, tổ tuần tra liên ngành của Công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long đã phát hiện hai xà lan đang hút cát trái phép trên sông Cổ Chiên.
Khi bị phát hiện, hai xà lan trên đã tăng tốc bỏ chạy nên lực lượng chức năng truy đuổi và bắt được một xà lan mang số hiệu TG 12773 do tài công Hồ Văn Na sinh năm 1983 điều khiển, đi cùng là ông Phan Văn Lê sinh năm 1977 cùng ngụ tỉnh Bến Tre.
Cùng ngày, tổ tuần tra tiếp tục bắt quả tang hai ghe đang hút trộm cát trên sông Tiền thuộc địa phận ấp Phú Mỹ 2, xã Đồng Phú, huyện Long Hồ.
Bị phát hiện, hai chiếc ghe trên đã nổ máy bỏ chạy, buộc lực lượng chức năng phải.
Nổ súng yêu cầu hai ghe trên dừng lại nhưng chỉ bắt giữ được một chiếc.
Tại hiện trường, chiếc ghe không có số hiệu do ông Lê Trọng Nghĩa, sinh năm 1973 điều khiển, đi cùng với ông Bùi Văn Đỏm, sinh năm 1970, cùng ngụ tại xã Đồng Phú, huyện Long Hồ, đã hút được 5 mét khối cát và không xuất trình được các giấy tờ có liên quan.
Tổ công tác đã lập biên bản sự việc và yêu cầu ông Nghĩa điều khiển ghe hút trộm cát trên về trụ sở Ủy ban nhân dân xã Đồng Phú tiếp tục làm việc để xử lý theo quy định của pháp luật.